Với hành vi giả mạo chữ ký để lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Công an thành phố Đà Lạt tỉnh Lâm Đồng cho biết đã bắt giữ đối tượng Lai Thanh Nhã.
Trú tại phường 16 quận 11 tp hcm để điều tra làm rõ.
Trước đó vào ngày 5 tháng 12 năm 2021, trong vai trò là nhân viên của công ty trách nhiệm hữu hạn du lịch Đà Lạt Hoa Mặt Trời.
Nhã thỏa thuận cho nạn nhân thuê một căn nhà tại khu nghỉ dưỡng với giá là 13 triệu đồng một tháng.
Với số tiền đặt cọc là 13 triệu đồng và thanh toán trước 6 tháng tiền thuê nhà.
Nạn nhân đã chuyển 88 triệu đồng vào tài khoản của công ty.
Đến ngày 25 tháng 2 năm 2022, tuy Nhã đã nghỉ việc nhưng vẫn liên hệ với nạn nhân để thỏa thuận.
Nếu muốn thuê nhà tiếp thì thanh toán thêm 6 tháng tiếp theo với số tiền là 72 triệu đồng và nạn nhân đồng ý.
Nhã đã tự làm hợp đồng thuê nhà mới và giả mạo chữ ký.
Đến ngày 26 tháng 2, nghĩ mình bị Nhã lừa cho nên nạn nhân đã yêu cầu Nhã trả lại số tiền.
Hiện công an thành phố Đà Lạt đã tiếp nhận một số đơn thư tố cáo khác của công dân.
Do bị Nhã lừa đảo để chiếm đoạt tài sản.